Ngày 10 tháng 12, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã có buổi tiếp đồng chí Bonpon Sisolat.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Công nghệ và Môi trường của Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cùng dự có Tổng lãnh sự quán nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Đà Nẵng, lãnh đạo các vụ công tác miền Trung, Tây Nguyên.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Quang Nghĩa vui mừng thông báo kết quả về tình hình phát triển kinh tế.
Cũng như hợp tác giữa thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Nam, Trung Lào, đặc biệt nhấn mạnh đến sự hợp tác có chiều sâu trên lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Đồng chí Bonpon Sisolat chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đạt được trong những năm gần đây.
Đồng thời ghi nhận và đánh giá cao sự giúp đỡ chân thành và hiệu quả trên nhiều lĩnh vực mà thành phố Đà Nẵng dành cho các địa phương của Lào.
Đồng chí hy vọng chuyến thăm sẽ thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào nói chung, giữa thành phố Đà Nẵng và các địa phương của Lào nói riêng.